Cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Thạch Thanh Sang, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hòa, xã Mỹ Tú, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m69 và có sẹo chấm cách 3 cm trước đuôi lông mày phải.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Thùy Trang, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 897 trên 87 trên 15A Trần Hưng Đạo, khóm 1, phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m55 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.